Tết Nguyên đán đang đến gần, để chủ động phòng chống cháy nổ trên địa bàn, các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức tuyên truyền và thực hành kỹ năng cơ bản về phòng chống cháy nổ cho người dân, công nhân tại các khu công nghiệp nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các sự cố có thể xảy ra.
Trong thời gian qua, công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức về phòng cháy chữa cháy cho người dân, doanh nghiệp, chủ các cơ sở lưu trú, các khu công nghiệp thường xuyên được các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn thành phố phối hợp với chính quyền cơ sở tổ chức nhằm giúp từng cá nhân, gia đình có thể nắm được các nguyên tắc, biện pháp trong phòng chống và ứng phó khi xảy ra sự cố liên quan đến cháy nổ. Đặc biệt tại các khu công nghiệp, khu chung cư cũng thường xuyên được triển khai, góp phần bảo đảm hoạt động sản xuất an toàn. Cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì thường xuyên.
Có tiến hành gửi thông báo kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện như là khách sạn, căn hộ để cũng như là để nhắc hướng dẫn kiểm tra là tăng cường nhắc nhở mọi người về thực hiện nghiêm các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và ngoài ra cũng có thực tập, diễn ra thực tập phương án để mọi người để nâng cao được trách nhiệm về công tác phòng cháy cháy đối với cơ sở của mình.
Tình hình cuối năm là có khá là nhiều vụ cháy nổ xảy ra. Bản thân em làm nghề điện lạnh là em cũng lo lắng về vấn đề cháy nổ.
Vào những tháng cuối năm 2019, tại địa bàn nhiều quận của thành phố Đà Nẵng liên tiếp xảy ra các vụ cháy lớn, thiệt hại tài sản nghiêm trọng mà nguyên nhân chủ yếu liên quan đến việc sử dụng các thiết bị điện gây chập cháy.
Điển hình như vụ cháy lớn tại xưởng gỗ nằm sát một kho chứa ga ở quận Cẩm Lệ.
Hai vụ cháy cửa hàng điện lạnh ở phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà đã khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền tập huấn về phòng chống cháy nổ sẽ giúp cho người dân chủ động hơn trong mọi tình huống khi có sự cố hỏa hoạn xảy ra.